Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống số của truyền hình Công an Nhân dân.
Chương trình phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút thứ năm hàng tuần trên kênh INTV.
Thưa quý vị, công nghệ phát triển, xu hướng tiếp cận và nhu cầu thông tin của công chúng cũng thay đổi.
Cuộc đua thông tin này đòi hỏi các cơ quan báo chí phải không ngừng vận động, sáng tạo và thay đổi.
Các cơ quan báo chí, những nhà báo sẽ phải làm gì để khẳng định được vị thế của mình trong lòng công chúng?
Cũng như không bị tụt hậu trong cuộc cạnh tranh với các nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới.
Nội dung này chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với thông tin trong tiểu mục Cảnh báo số.
Thẻ căn cước công dân gắn chip rất an toàn.
Trong buổi Quốc hội thảo luận tại tổ về dự thảo luật căn cước công dân sửa đổi.
Giải tỏa lo lắng về lộ lọt thông tin đời tư khi sử dụng thẻ căn cước công dân gắn.
Chip. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Không có chuyện người dân sử dụng thẻ này sẽ bị theo dõi.
Do trên thẻ không có sóng, không có tín hiệu nên không thể có chức năng theo dõi.
Bộ trưởng khẳng định đây chỉ là một số thông tin từ các đối tượng phản động.
Khiến người dân hoang mang lo lắng, chứ thực chất không thể theo dõi được.
Và nếu theo dõi cũng vi phạm pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết, ban soạn thảo đã rà soát việc sửa đổi luật.
Đảm bảo tương thích với các dự án luật và các điều ước quốc tế.
Đồng thời, hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư hoàn toàn đáp ứng yêu cầu bảo đảm an ninh an toàn.
Trong khi lưu trữ, kết nối, chia sẻ thông tin.
Nên dù mỗi ngày có cả nghìn cuộc tấn công, xâm nhập nhưng cũng không thể vượt qua hệ thống bảo vệ.
Đối với thẻ căn cước công dân gắn chip, nếu chụp ảnh lại đưa lên mạng.
Cũng không thể hoạt động được, không thể rút tiền, không bị mạo danh.
Cảnh báo số điện thoại lạ liên tục gọi hướng dẫn cài ứng dụng thuế.
Gần đây, nhiều doanh nghiệp tại Quảng Ngãi nhận được cuộc gọi hướng dẫn cài đặt ứng dụng để nhận thông tin từ cơ quan thuế.
Đây có thể là hành vi của các đối tượng hoạt động lừa đảo, mạo danh, lợi dụng danh nghĩa của cơ quan thuế.
Nhằm lấy cắp thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng với mục đích chiếm đoạt tài sản.
Cục Thuế Quảng Ngãi khuyến cáo người dân kiểm tra kỹ thông tin về ứng dụng, quyền truy cập và các tính năng của ứng dụng về thuế trước khi tải về và cài đặt.
Khi cần thông tin hỗ trợ từ cơ quan thuế, người dân vui lòng liên hệ Cục Thuế tỉnh Quảng Ngãi tại địa chỉ quangngai.gdt.gov.vn.
Thưa quý vị, hiện nay báo chí gặp phải sự cạnh tranh rất lớn của các nền tảng số hay mạng xã hội xuyên biên giới.
Các cơ quan báo chí cũng như mỗi phóng viên phải tự mình thay đổi, trở thành một nhà báo đa phương tiện, trở thành người làm báo đa nền tảng.
Trong dòng chảy đó, báo chí Công an Nhân dân cũng đã có những bước chuyển mình mạnh mẽ.
Khẳng định được vai trò là lực lượng báo chí tiên phong trong cuộc đua thông tin đang ngày càng khốc liệt này.
Với cá nhân tôi, do cái đặc thù công việc, thường xuyên phải tác nghiệp ở những địa bàn xa.
Trong các cái hội nghị quốc tế, trong những cái hợp tác.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật các nước.
Thế thì nhiệm vụ của tôi trong hơn 10 năm qua nó có một chút đặc thù.
Tôi phải làm một lúc 3 đến 4 công việc.
Ví dụ như tôi phải là một biên tập, viết tin, tôi phải biết quay phim, biết chụp ảnh, biết dựng phim, biết đọc lời bình.
Và hoàn thiện các sản phẩm đó để truyền tải về đơn vị.
Một cách nhanh nhất.
Và từ đó có thể phát trên kênh truyền hình An ninh TV.
Cũng như truyền tải tới bạn đọc báo Công an Nhân dân.
Những cái thông tin mới nhất, kịp thời nhất và nhanh nhạy nhất.
Hiện nay trên các cái nền tảng mạng xã hội.
Các bạn có thể thấy là họ đưa tin rất nhanh.
Thậm chí là nhanh hơn các cái cơ quan báo chí.
Điều này chúng ta đã nhìn thấy.
Nhìn thấy rất rõ.
Ở trong cuộc sống hàng ngày hiện nay.
Tuy nhiên cái cách chúng ta đưa tin nó sẽ khác.
Bởi vì công việc của một phóng viên.
Chúng ta ngoài việc đưa tin nhanh nhạy chính xác.
Chúng ta phải thẩm định nguồn thông tin.
Tôi nghĩ rằng ngoài nhanh, nhạy, kịp thời.
Cũng là một yếu tố để cạnh tranh.
Tuy nhiên, để chiến thắng.
Và để vượt qua được.
Cái cuộc cạnh tranh đó.
Đó là sự thật.
Đó là thông tin chính thống.
Là cái dòng chảy mà chúng ta.
Tiếp tục sẽ phải theo.
Trước những yêu cầu cấp bách.
Của công cuộc chuyển đổi số mạnh mẽ trong.
Báo chí truyền thông.
Việc xây dựng cơ quan báo chí đa nền tảng, đa phương tiện.
Đang là hướng đi được nhiều cơ quan báo chí lựa chọn.
Trong đó việc xây dựng nền tảng số.
Phân phối nội dung của riêng mình.
Là một trong những bước đi đúng đắn.
Đón đầu được xu thế đó.
Truyền hình Công an Nhân dân đã sớm cho ra đời.
App INTV Go trên nền tảng số.
Việc xây dựng và phát triển.
INTV Go là một bước đột phá mới.
Ghi dấu sự chuyển mình mạnh mẽ.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp cận đa dạng khán giả.
Trên mọi thiết bị, mọi lúc, mọi nơi.
Với ứng dụng này, khán giả của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã có quyền lựa chọn đa dạng hơn.
Các chương trình mình muốn xem.
Và nhu cầu của người xem.
Được đáp ứng một cách đầy đủ.
Ngay trên các thiết bị di động.
bản thân các đài truyền hình công an báo chí
Bây giờ tiếp cận người dân.
Theo góc độ là không phải là.
Người xem cần mình nữa.
Mà mình phải tìm đến nhu cầu của người dân.
Khi mà đưa kênh truyền hình Công an Nhân dân lên.
Nền tảng số chúng ta sẽ có một cái lợi thế.
Một là cái khả năng phân phối của chúng ta nó trên đa nền tảng.
Trên đủ các nền tảng, trên truyền hình truyền thống.
Trên thiết bị di động, máy tính bảng.
TV thông minh.
Ngoài ra thì ngoài cái việc mà chúng ta phát nguyên vẹn.
Kênh truyền hình ở dạng on air.
Thì chúng ta có thể đưa được từng cái video.
Từng cái chương trình, từng cái đoạn video ngắn.
Đáp ứng tối đa cái nhu cầu người xem.
Việc thứ hai, về mặt công tác tuyên truyền.
Các chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Cũng như của Bộ Công an.
Đều có thể tuyên truyền một cách vô cùng hiệu quả.
Trên nền tảng internet.
Vì có thể tiếp cận đến mọi tầng lớp nhân dân.
Trên mọi địa hình địa vật và thậm chí cả nước ngoài.
đó là mục tiêu của chúng tôi trong thời gian tới
Đó là cái thành công của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong cái việc là xây dựng.
Và sản xuất nội dung.
Trên các nền tảng khác nhau.
Tiếp cận công chúng ở trên các nền tảng khác nhau.
Và tôi cũng rất mong rằng là.
Cái app ANTV Go.
Có thể trở thành một cái nền tảng thiết yếu.
Cung cấp các nội dung chính xác.
Các nội dung phong phú.
Đa dạng cho công chúng Việt Nam.
Ở trong nước.
Và cả trên toàn thế giới.
Có thể tiếp cận được những cái thông tin chính xác.
Những cái thông tin chính thống.
Những cái thông tin phong phú.
Những thông tin hấp dẫn.
Mà các phóng viên truyền hình Công an Nhân dân thể hiện.
Không chỉ trau dồi cho phóng viên.
Về kỹ năng, đổi mới về nội dung.
Thời gian gần đây, truyền hình Công an Nhân dân.
Liên tục cập nhật các thiết bị công nghệ truyền hình mới.
Phương thức tác nghiệp hiện đại.
Trong đó việc xây dựng, vận hành trường quay.
Sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo AI.
Đang gấp rút hoàn thiện.
Nhằm đem đến trải nghiệm chân thực và thú vị hơn.
Cho khán giả truyền hình trong không gian mới.
Phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã bước đầu là.
Thể hiện được là phóng viên.
Đa phương tiện.
Phóng viên tác nghiệp trên đa nền tảng.
Mà thể hiện là.
An ninh TV đã có trên rất nhiều nền tảng.
Mạng xã hội YouTube.
Hoặc là như.
Một cái app ANTV Go.
Đó là những cái bước chuyển mình.
Mà tôi nghĩ rằng là.
Có lẽ đó là cái hình mẫu cho nhiều cơ quan báo chí.
Đặc biệt là cơ quan truyền hình khác.
Có thể học tập, có thể triển khai áp dụng.
Trong cơ quan báo chí của mình.
Những cái cơ quan báo chí mà.
Đa phương tiện như là truyền hình.
Đặc biệt là như An ninh TV.
Thì tôi nghĩ rằng là các bạn nó sẽ phải có.
Một cái nỗ lực rất là cao.
Thì mới có thể làm chủ được tất cả các thiết bị công nghệ.
Và thứ hai nữa là những cái gì.
Mà các bạn đã thể hiện ở trên mặt báo, trên truyền hình.
Đã khẳng định cái điều đấy.
Tôi nghĩ rằng đấy là những.
Con người, những cái thế hệ phóng viên.
Chúng ta cần phải tiếp tục đào tạo.
Và định hướng cho họ.
Để ngày càng hoàn thiện hơn.
Mới đây trong buổi gặp mặt.
Các cơ quan thông tấn báo chí và đội ngũ nhà báo.
Trong lực lượng Công an Nhân dân.
Hướng tới kỷ niệm 98 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã biểu dương sự cống hiến, đóng góp quan trọng.
Của những người làm công tác báo chí nói chung.
Và báo chí trong Công an Nhân dân nói riêng.
Đối với báo chí Công an Nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị.
Tiếp tục đổi mới nội dung, hình thức.
Đẩy mạnh công tác chuyển đổi số.
Tập trung tuyên truyền các chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước.
Và của Bộ Công an, các tấm gương.
Người tốt, việc tốt trong công an nhân dân.
Tăng cường đấu tranh phản bác.
Các quan điểm sai trái, thù địch.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân khẩn trương nghiên cứu.
Xây dựng mô hình cơ quan truyền thông.
Chủ lực đa phương tiện.
Xây dựng các tổ hợp báo chí.
Đồng thời triển khai chiến lược.
Chuyển đổi số báo chí đến năm 2000.
Định hướng đến năm 2030.
Thời cơ luôn đi kèm với thách thức.
Công nghệ mang đến cho nhà báo.
Điều kiện tác nghiệp hiện đại hơn.
Cơ hội tiếp cận với khán giả qua nhiều phương thức.
Nhanh chóng và phong phú hơn.
Tuy nhiên, điều đó cũng đòi hỏi.
Những người làm báo trong giai đoạn hiện nay.
Phải không ngừng học hỏi, làm chủ công nghệ.
Bản lĩnh vững vàng để mang đến cho khán giả.
Những thông tin chính xác, kịp thời và hấp dẫn.
Đưa các cái nội dung thiết yếu.
Các cái kênh truyền hình thiết yếu của Việt Nam.
Thiết yếu quốc gia và thiết yếu địa phương.
Lên cùng chung một nền tảng số.
Để tới đây chúng ta.
Thực hiện được một cái mục tiêu.
Tức là chỉ một nút bấm.
Để xem tất cả các cái kênh truyền hình.
Thiết yếu quốc gia ở tại Việt Nam.
Cái nút bấm đó sẽ được tích hợp lên.
Trên các cái điều khiển TV.
Và cái ứng dụng đó sẽ được cài sẵn.
Trên các nền tảng TV thông minh.
Điều đấy thì nó đặt ra cho.
Nhà báo và các cơ quan báo chí.
Những cái thách thức rất lớn.
Thứ nhất là phải có đầy đủ.
Các cái năng lực để.
Tiếp cận công nghệ và sử dụng công nghệ.
Thứ hai nữa là phải hiểu.
Cái nhu cầu bạn đọc của mình như thế nào.
Và thứ ba nữa là.
Chúng ta phải cạnh tranh với các cái.
Phương tiện truyền thông khác.
Dòng chảy ồ ạt của mạng xã hội.
Khiến cho nhiều cơ quan báo chí.
Nhanh chóng phát triển nội dung lên các mạng xã hội.
Nhằm tiếp cận với khán giả.
Nhanh và rộng khắp hơn. Tuy nhiên,
Việc phân phối các sản phẩm báo chí.
Trên nền tảng mạng xã hội xuyên biên giới.
Mà thiếu sự kiểm soát chặt chẽ về nội dung.
Về quảng cáo cũng đang đặt ra.
Những bài toán khó cho công tác quản lý báo chí hiện nay.
Chúng ta đưa lên trên đó.
Chúng ta không kiểm soát được ai là người xem mình.
Cái thứ hai là số lượng người xem.
Cũng như là cái lợi ích của cái việc mình khai thác nội dung.
Trên những nền tảng số của các bên thứ ba.
Nó không nhất thiết là về.
Quay về các cơ quan báo chí.
Chúng tôi cho đến giờ phút này chưa nhìn thấy.
Bất cứ một mô hình thành công nào.
Của bất cứ một cơ quan báo chí nào của Việt Nam.
Khi đưa nội dung của mình.
Trao cái nội dung của mình lên nền tảng mạng xã hội của bên thứ ba.
Cụ thể là những nền tảng xuyên biên giới.
Nó có thể cho mình thêm một cái kênh để phát tán nội dung.
Nhưng cái câu chuyện phát tán nội dung như thế nào?
Thuật toán nằm trong tay ai?
Mình kiểm soát được cái đó không? Lợi ích có về mình không?
Thì đến giờ này đều là những câu hỏi.
Chưa có một cái câu trả lời thỏa đáng.
Không đứng ngoài sự thay đổi.
Của xu hướng báo chí hiện đại.
Theo kịp sự phát triển của công nghệ truyền thông.
Nắm bắt sự thay đổi.
Trong cách tiếp cận thông tin của công chúng.
Đó chính là chìa khóa để các cơ quan thông tấn báo chí.
Giải bài toán phát triển báo chí.
Đa nền tảng, đa phương tiện.
Trong bối cảnh chuyển đổi số mạnh mẽ như hiện nay.
Dù vận động trong dòng chảy.
Của công nghệ hiện đại.
Thì nhà báo vẫn luôn phải giữ vững.
Trau dồi bản lĩnh cách mạng.
Công nghệ phát triển, phương thức tác nghiệp thay đổi.
Thì bản lĩnh và cái tâm của người làm báo.
Cũng cần trong sáng hơn.
Đến đây thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Vào lúc 19 h 45 phút thứ năm hàng tuần.
Trên kênh INTV.